Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia đã tổ chức lễ gắn biển trạm biến áp 220 kV Ninh Phước vào đấu nối.
Công trình chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ Tập đoàn Điện lực Việt Nam lần thứ ba.
Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho rằng đây là công trình quan trọng cấp bách để tăng cường giải phóng công suất nguồn năng lượng tái tạo trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Để truyền tải lên lưới điện quốc gia với công suất tăng thêm khoảng 500 MVA.
Việc đưa trạm 220 kV Ninh Phước vào vận hành còn nâng cao cải thiện điện áp lưới điện 110 kV khu vực.
Đồng thời giảm tổn thất điện năng, góp phần bảo đảm cung ứng điện cho miền Nam và có ý nghĩa quan trọng trong việc vận hành hệ thống điện quốc gia.
Việc đưa các công trình truyền tải điện quan trọng do Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia thực hiện như trạm 500 kV Vĩnh Tân.
Các trạm 220 kV Phan Rí, Tháp Chàm và gần đây nhất là trạm 220 Ninh Phước sẽ giải quyết cơ bản việc giải tỏa công suất năng lượng tái tạo lên lưới điện quốc gia.